xin chào và hẹn gặp lại trong các bản tin tiếp theo
Đồng thời, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cũng phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh khám xét đối với 3 đối tượng khác cùng tội danh trên, gồm Vũ Hồng Trương, 64 tuổi, trú tại quận Nam Từ Liêm, thành phố Hà Nội, nguyên trưởng ban quản lý dự án điện lực dầu khí Thái Bình II thuộc PVN, Trần Văn Nguyên, 38 tuổi, trú tại thành phố Thái Bình, tỉnh Thái Bình, kế toán trưởng ban quản lý dự án điện lực dầu khí Thái Bình II và Nguyễn Ngọc Quý, 64 tuổi, trú tại thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, nguyên phó chủ tịch Hội đồng quản trị PVC. Để phối
Hợp với cơ quan điều tra Bộ Công an trong việc khởi tố điều tra một số cán bộ, nguyên cán bộ thuộc PVN. PVN đã triển khai thủ tục tạm đình chỉ công tác đối với ông Lê Đình Mậu và cá nhân đương chức liên quan, đồng thời bố trí cán bộ thay thế nhằm đảm bảo duy trì mọi hoạt động của tập đoàn. Cơ quan An ninh điều tra Bộ Công an cũng vừa phát hiện và bắt giữ 3 bị can bị truy nã trong vụ án lừa đảo chiếm đoạt tài sản tại Ngân hàng Đại Dương chi nhánh Hải Phòng khi ba bị can này đang lẩn trốn tại thành phố Hồ Chí Minh. Ba bị can bị bắt giữ gồm Trần Thị Kim Chi, sinh ngày 15 tháng 8 năm 1976.
Trú tại số 14 Lê Văn Thuyết A, phường Kênh Dương, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, nghề nghiệp giám đốc chi nhánh Ocean Bank Hải Phòng.
Lê Vương Hoàng sinh ngày 25 tháng 1 năm 1981, trú tại xã An Đồng, huyện An Dương, thành phố Hải Phòng, nghề nghiệp kiểm soát viên chi nhánh Ocean Bank Hải Phòng.
Nguyễn Thị Minh Huệ, sinh ngày 4 tháng 4 năm 1982, trú tại phường Minh Khai, quận Hồng Bàng, thành phố Hải Phòng, nghề nghiệp trưởng phòng kế toán cho quỹ chi nhánh Ocean Bank Hải Phòng.
Hiện vụ án đang được điều tra làm rõ.
Liên tiếp nhiều vụ án giết người và cướp tài sản được đưa ra xét xử và tuyên án trong ngày hôm qua.
Ba bị cáo tuổi vị thành niên vừa bị Tòa nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng tuyên phạt tổng cộng 16 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Ba đối tượng là Lê Văn Quý 20 tuổi, Đinh Y Quyền 16 tuổi và Võ Tấn Tài 15 tuổi.
Cả ba sớm bỏ học từ Nghệ An vào Đà Lạt đi bụi.
Khoảng 12 h ngày 21 tháng 12 năm 2016, phát hiện chị Nguyễn Thị Vân trú tại phường 5 thành phố Đà Lạt dựng xe tại chân cầu cảnh trong công viên Ánh Sáng.
Cả nhóm dùng dao khống chế cướp một điện thoại di động Samsung J7 và xe máy Wave RSX.
Điện thoại bán được 2 triệu 500 nghìn đồng, chúng dùng để mua quần áo mới và chơi game, rồi cùng nhau trốn vào một tròi hoang ở thị trấn Nam Ban, huyện Lâm Hà.
Ngày 25 tháng 3 năm 2017, công an thành phố Đà Lạt bắt được Quý.
2 ngày sau, Tài và Quyền cũng bị bắt giữ.
Hội đồng xét xử đã tuyên phạt Quý 8 năm tù giam, Tài và Quyền mỗi bị cáo 4 năm tù giam về tội cướp tài sản.
Chỉ vì mâu thuẫn trong lúc nhậu mà dùng dao chém người khác thương tích nặng, đối tượng đã phải lĩnh mức án 7 năm tù giam.
Bản án được Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên vào ngày hôm qua.
Theo cáo trạng của Viện Kiểm sát, trong một cuộc nhậu, Nguyễn Văn Quán, 48 tuổi, ngụ tại xã Mong Thọ A, huyện Châu Thành.
Và Nguyễn Trường Giang, 27 tuổi, xảy ra mâu thuẫn dẫn đến ẩu đả vì Giang là khách không mời mà tới, lại còn ăn nói lớn tiếng và chửi thề.
Tức giận, Quán đi về nhà gần đó lấy một cây dao và một cây búa quay lại đâm liên tiếp nhiều nhát vào người làm Giang bị thương nặng.
Được đưa đi cấp cứu kịp thời nên thoát chết.
Theo kết quả giám định pháp y, Giang bị thương tật 55%.
Xét thấy hành vi của bị cáo là nguy hiểm cho xã hội, cấu thành tội giết người.
Nên hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo 7 năm tù giam và buộc phải bồi thường cho bị hại hơn 25 triệu đồng.
Cũng chỉ vì mâu thuẫn nhỏ mà dùng dao đâm chết đồng nghiệp của mình, đối tượng đã phải lĩnh mức án 7 năm tù giam.
Theo cáo trạng, bị cáo Nguyễn Hữu Phước trú tại huyện Củ Chi, tp Hồ Chí Minh và Trịnh Hữu Hiếu.
Cùng là công nhân tại xưởng sản xuất giày của một công ty tại xã Phước Vĩnh An, huyện Củ Chi.
Ngày 16 tháng 12 năm 2016, trong lúc làm việc, Hiếu và Phước xảy ra mâu thuẫn dẫn đến lớn tiếng cãi nhau.
Phước đánh vào mặt Hiếu và được những người làm chung can ngăn.
Sau đó Hiếu đã gọi điện cho anh ruột là Trịnh Hữu Trung, dặn anh Trung lên công ty vào giờ tan ca để đánh lại Phước.
Đến 20 giờ cùng ngày, Trung mang theo một mã tấu dài 55 cm và rủ thêm nhóm bạn đứng đợi Phước ngay trước cổng công ty chặn đầu xe.
Phước hoảng sợ bỏ xe định chạy bộ về thì bị Trung cầm mã tấu xông vào chém nhưng không trúng.
Phước rút dao từ trong người ra đâm trúng ngực Trung một nhát khiến anh này chết tại chỗ.
Sau đó Phước bị một người trong nhóm bạn của Trung đánh trọng thương.
Phước chạy về công ty trốn và ra đầu thú một tiếng sau đó.
Hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Nguyễn Hữu Phước 7 năm tù giam và bồi thường cho gia đình bị hại 128 triệu đồng.
Từ lời khai của một đối tượng bị bắt khi giao bán ma túy kết hợp với các tài liệu thu thập được.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Bình Định đã thực hiện lệnh khám xét nơi ở của Trương Văn Tân.
Tại phường Quang Trung, thành phố Quy Nhơn, phát hiện ma túy tổng hợp được cất giấu ở nhiều nơi và ngụy trang trong các tượng gỗ.
Đối tượng đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Bình Định tuyên phạt mức án 9 năm tù giam về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trương Văn Tân khai nhận mua ma túy từ các tỉnh thành phố khác chuyển về Quy Nhơn bằng xe khách.
Sau đó chia lẻ ra để bán cho các con nghiện.
Ngoài ra đối tượng này còn liên quan đến việc cho vay nặng lãi và tổ chức đòi nợ thuê.
Một tụ điểm ma túy phức tạp, hoạt động tinh vi, lắp đặt hệ thống camera khắp nơi để đề phòng lực lượng chức năng.
Vừa bị đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Đắk Lắk triệt xóa tại phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Tụ điểm ma túy này nằm tại số nhà 159 Nguyễn Du, tổ dân phố 9, phường Tự An, thành phố Buôn Ma Thuột.
Rất khó tiếp cận và xung quanh gắn nhiều camera khắp nơi để đề phòng lực lượng chức năng.
Thời gian qua, tụ điểm này hoạt động đã khiến cho tình hình an ninh trật tự tại đây trở nên phức tạp, nhiều người dân lo lắng. Thực chất ra dân ở đây thì họ vẫn đang cứ không yên lòng. Vì thực chất ra thấy bán heroin, bán đi chích hút gì đó. Thì chúng tôi là người dân tôi cũng không biết, nhưng mà thấy những cái người mà đi chích hút thì nó chích tràn lan ở đây này. Chúng tôi chỉ biết như vậy thôi, chứ còn thực chất là bán chác như thế nào hay là khám xét như
Thế nào thì chúng tôi không biết được, lo sợ đến con.
Trước tình hình trên, đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Buôn Ma Thuột.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy công an tỉnh Đắk Lắk.
Xác lập chuyên án, bí mật theo dõi trong nhiều tháng để triệt xóa tụ điểm.
Tại số nhà 159 đường Nguyễn Du, phường Tự An, hoạt động trong thời gian dài. Cái thủ đoạn hoạt động của chúng là chủ yếu là lắp camera hai bên xung quanh để quan sát các hướng các đối tượng đi lại.
Thứ hai nữa là cái đối tượng tập trung là xây kín cổng cao tường, lắp tôn hai bên nhà.
Để hòng kiểm soát sự quản lý của các cơ quan ban ngành, nhất là lực lượng công an.
Bên trên cơ sở đó thì đội ma túy đã tập trung nhiều lực lượng, phương tiện với nghiệp vụ.
Trong thời gian dài đã theo dõi và mật phục đến lúc 10 giờ trưa ngày 22 tháng 9 năm 2017.
Đội triệt phá thành công cái tụ điểm này.
Vào thời điểm bắt quả tang tại tụ điểm này, tổ.
Tạm giữ đối tượng Trần Thị Tường Vi có hộ khẩu thường trú tại phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột.
Là đối tượng cầm đầu tụ điểm mua bán ma túy này.
Cùng hai đối tượng liên quan là Huỳnh Tiến Hoàng, trú tại phường Thành Công, thành phố Buôn Ma Thuột.
Và Lê Thanh Tùng, chú tại xã Yakuto, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk.
Tiến hành khám xét khẩn cấp ngôi nhà này, tổ phá án đã thu giữ hơn 422 gram ma túy đá.
Một số heroin, khoảng 200 triệu đồng tiền mặt và nhiều phương tiện liên quan đến việc liên lạc mua bán.
Tổ chức sử dụng ma túy trái phép.
Hiện vụ việc đã được bàn giao cho phòng cảnh sát ma túy công an tỉnh Đắk Lắk.
Tiếp tục điều tra làm rõ hành vi của các đối tượng này.
Bước đầu, Công an tỉnh Đắk Lắk đã ra lệnh bắt khẩn cấp đối tượng Trần Thị Tường Vi.
Vì hành vi mua bán trái phép chất ma túy, tiếp tục điều tra làm rõ hành vi còn lại.
Của hai đối tượng Huỳnh Tiến Hoàng và Lê Thanh Tùng.
Tụ điểm ma túy này được triệt xóa, nhân dân xung quanh tổ dân phố rất vui mừng.
Và tình hình an ninh trật tự tại đây được ổn định.
Trong lúc tuần tra trên biển, Chi cục Bảo vệ nguồn lợi thủy sản Quảng Bình đã phát hiện.
Và bắt giữ hai tàu cá mang số hiệu QNG 92266 TS và QNG 92344 TS.
Đang khai thác bằng giã cào tại vùng biển ven bờ thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Hai tàu này mỗi tàu có công suất gần 900 mã lực.
Chủ tàu là ông Phạm Duy Khánh, chú tại tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng chức năng đã tiến hành lập biên bản xử phạt hành chính.
Đối với chủ tàu Phạm Duy Khánh số tiền 48 triệu đồng.
Được biết từ đầu năm đến nay, Chi cục Bảo vệ nguồn lợi thủy sản Quảng Bình.
Đã tổ chức gần 20 cuộc thanh tra về khai thác và bảo vệ nguồn lợi thủy sản.
Trong đó xử phạt hơn 52 tàu giã cào khai thác thủy sản trái phép.
Tại vùng biển ven bờ tỉnh Quảng Bình.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bản tin 113 online.
Những tin tức an ninh trật tự mới nhất chúng tôi sẽ chuyển đến quý vị và các bạn.
Trong bản tin 113 cập nhật vào lúc 14 h 55 chiều nay.
Còn bây giờ xin mời chị Linh Chi và Viu Anh tiếp tục chương trình An ninh toàn cảnh.
Vâng, xin cảm ơn Thu Hương với những tin tức mà chị đã cung cấp cho quý vị khán giả.
Và chương trình An ninh toàn cảnh ngày hôm nay sẽ được tiếp tục với những thông tin.
Về lệnh truy nã sau một ít phút quảng cáo.
Tôi sẽ dự một buổi trình diễn thời trang tại New York, nhưng tóc tôi xơ rối không thể vào nếp.
Bí quyết từ nhà tạo mẫu tóc Tresemme Keratin.
Smooth giúp tóc vào nếp suôn mượt đến 48 giờ.
Chuẩn salon vào nếp siêu mượt đến 48 giờ.
Tresemme, tóc đẹp chuẩn salon tại nhà.
Răng nhạy cảm thực sự có thể được phục hồi.
Kem đánh răng Sensodyne Repair and Protect thật sự có thể giúp phục hồi răng nhạy cảm.
Bằng cách tạo nên lớp bảo vệ vững chắc, bao phủ vùng răng nhạy cảm, giúp giảm ê buốt hiệu quả.
Đây là một công nghệ vượt trội trong lĩnh vực răng nhạy cảm. Mỗi tuần tôi chọn một niềm vui, chọn tới chọn lui, chọn làm người giàu, chung 5 tỷ rồi. Omo đã sạch nay còn sang, cơ hội đổi đời với 5 tỷ mỗi tuần. Ngay từ giây phút đầu tiên.
các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

Phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy. Đối tượng Lý Thừa Vinh sinh năm 1954, hộ khẩu thường trú tại Trung Quốc, cao 1m49, sống mũi thẳng, dái tai trúc, nếp tay dưới thụt và có nốt ruồi ngang mép trái.
Và đối tượng Lý A Dính sinh năm 1966, hộ khẩu thường trú tại Lào, cao 1m54, sống mũi thẳng, dái tai trúc.
Và có sẹo dài 1 cm, rộng 0,5 cm trên sau đầu lông mày trái.
Bên cạnh đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Huệ, sinh năm 1974.
Hộ khẩu thường trú tại tổ 13, phường Na Lay, thị xã Mường Lay, tỉnh Điện Biên.
Cũng về tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Đối tượng này cao 1m52, sống mũi thẳng và có nốt ruồi đen cách 3 cm sau cánh mũi trái.
Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải bị trừng trị và nhận bản án trước vành móng ngựa.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an.
32 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do Ban Thời sự Truyền hình Công an Nhân dân.
Và Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an phối hợp thực hiện.